Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 201 ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Về việc bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam và một số vấn đề cần lưu ý trước tình hình tại Ukraine.
Trong tình hình phức tạp hiện nay tại Ukraine, với mong muốn hòa bình, ổn định và cuộc sống bình thường.
Sẽ sớm trở lại tại Ukraine, một trong những quan tâm hàng đầu của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Là đảm bảo an ninh và an toàn cao nhất về tính mạng, tài sản, lợi ích hợp pháp chính đáng cho công dân và pháp nhân.
Ở Việt Nam, pháp nhân Việt Nam ở Ukraine và các nơi có liên quan.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị cộng đồng và các doanh nghiệp Việt Nam, các hội đoàn người Việt.
Tại Ukraine và các nước có liên quan, nhất là các nước lân cận, phát huy mạnh mẽ truyền thống.
Đại đoàn kết toàn dân tộc, tinh thần tự lực, tự cường, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Trong hoạn nạn khó khăn, tham gia hỗ trợ đối với các gia đình tổ chức.
Cá nhân người Việt tại Ukraine, có phần chia sẻ, giảm thiểu những rủi ro thiệt hại phát sinh.
Tiếp tục cập nhật về vụ chìm cano vừa mới xảy ra tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cho đến hiện tại đã có ít nhất 13 người tử vong và 4 người khác mất tích.
Hiện các lực lượng chức năng đang triển khai một trực thăng, nhiều cano phối hợp với tàu của ngư dân.
Đang nỗ lực tìm kiếm.
Phóng viên Ngọc Lũy hiện đang có mặt tại hiện trường.
Sẽ thông tin tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại cảng Cửa Đại.
Hiện tại thì tại đây các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm những người còn mất tích.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Nam thì đã có 22 người được cứu sống trong số tổng 39 người gặp nạn.
Ba người tử vong tại bệnh viện và 4 người vẫn còn đang mất tích.
Trong số 4 người mất tích thì có 3 em nhỏ, hai em sinh năm 2019, một em sinh năm 2000.
Và một phụ nữ sinh năm 1998.
Hiện tại thì ở đây trời tối cũng như là sóng lớn đang gây rất nhiều khó khăn cho quá trình tìm kiếm.
Hiện có hơn 500 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hội An.
Và Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với nhiều ngư dân đang nỗ lực triển khai tìm kiếm.
Tại khu vực lật cano.
Thủy đoàn 1 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông cũng đang huy động thêm cano.
Xuồng cứu hộ từ thành phố Đà Nẵng vào khu vực Cửa Đại để phối hợp tìm kiếm.
Trong số những người còn mất tích có trẻ em, khả năng không mang áo phao cùng với trời tối và sóng lớn.
Thời tiết bất lợi đang gây nhiều khó khăn cho công tác tìm kiếm.
Những thông tin mới nhất về vụ việc này chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin nhật ký an ninh phát sóng vào lúc 22 h 30 phút ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Với hành vi bắt giữ người trái phép, bốn đối tượng chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất, Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, vào khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuất.
Phát sinh mâu thuẫn về nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy đi tìm Tuấn để đòi nợ.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe.
Chở đi về huyện Thống Nhất, đồng thời yêu cầu Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền mới thả người.
Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều cùng ngày, biết nhóm Bảo bị bắt, Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang khẩn trương điều tra.
Truy xét nhóm đối tượng đi ô tô thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có nhà của một cán bộ công an tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 3 giờ ngày 25 tháng 2, hai thanh niên đi trên ô tô 4 chỗ màu trắng.
Lượn quanh một số căn nhà nằm trong khu dân cư Hiệp Thành 3, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đến trước căn nhà, một đối tượng xuống xe trèo qua tường rào, đột nhập vào trong nhà.
Lấy chiếc xe máy hiệu Honda SH rồi dắt ra khỏi cổng tẩu thoát.
Đáng nói, qua nhận diện từ camera, đây cũng là hai đối tượng trộm xe máy.
Là một bà bầu ngã nhào xuống đất khi truy đuổi bọn chúng vào chiều ngày 24 tháng 2.
Tại một trụ sở công ty ở phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành truy bắt các đối tượng.
Liên quan đến vụ một nhóm gồm 20 thanh thiếu niên hầu hết là học sinh.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke trong đêm trên địa bàn thị xã Quảng Yên.
Tỉnh Quảng Ninh, dẫn tới một nam sinh sinh năm 2002 đã tử vong.
Cơ quan công an đã bắt được đối tượng cung cấp ma túy cho nhóm dân chơi.
Đó là Lê Văn Duy, sinh năm 2001, trú tại thôn Đình 2, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên.
Theo hồ sơ vụ án, đêm ngày 30 tháng 4 năm 2021, bất chấp quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Một nhóm gồm 20 thanh thiếu niên, hầu hết là học sinh, đã tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Tùng Yến thuộc khu 7, phường Phong Hải, thị xã Quảng Yên.
Đến 5 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5, cả nhóm phát hiện một nam sinh sinh năm 2002.
Trú tại xã Liên Vị, tử vong.
Điều tra xác minh, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1979.
Là chủ cơ sở kinh doanh karaoke Tùng Yến về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng khác cùng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an cũng xác định các đối tượng trên đã mua số ma túy từ Lê Văn Duy.
Tuy nhiên, đối tượng này đã trốn khỏi nơi cư trú.
Nên ra quyết định truy nã Duy về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đến sáng ngày 24 tháng 2, lực lượng công an đã phát hiện bắt được Duy.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn xã Tiền Phong, thị xã Quảng Yên.
Ba kg ketamin là số lượng ma túy tổng hợp mà công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang.
Và thu giữ kịp thời của một tài xế taxi trên đường vận chuyển qua địa bàn.
Với quyết tâm không để ma túy thẩm lậu vào địa bàn thành phố.
Cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Đã vượt qua nhiều khó khăn để lập nên thành tích, bảo vệ người dân trước hệ lụy khôn lường của ma túy.
Từ trước Tết Nguyên đán, thông tin về đường dây chuyên mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua địa bàn Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và lên phương án đấu tranh.
Trong các ngày Tết, các trinh sát vẫn âm thầm theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Ngày Tết, các đối tượng ma túy càng tăng cường hoạt động.
Nhưng tất cả đều nằm trong tầm ngắm của cơ quan công an. Về nguồn ma túy này thì xác định ban đầu là nguồn ma túy của những đối tượng ở ngoài Bắc Trung Bộ vận chuyển vào qua đường xe khách, xe đồ. Vào lúc 17 giờ 2 phút ngày 19 tháng 2 thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát ma túy phối hợp với các lực khác và đã bắt quả tang đối tượng, thu giữ ngay tang vật là.
Kg ma túy loại ketamin. Đối tượng được xác định là Lê Văn La, trú tại phường Thanh Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vốn làm tài xế taxi nên La quen biết với nhiều thanh niên của giới ăn chơi.
Trong số đó có người đã chủ động liên hệ, thuê La tham gia vận chuyển ma túy.
Với giá từ 2 triệu đồng trở lên, tùy vào số lượng chuyển hàng.
Mặc dù biết là phạm pháp nhưng La vẫn đồng ý liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Đến thời điểm trên thì bị công an thành phố phát hiện, thu giữ 3 kg ketamin. Đây là một số lượng ma túy loại ketamin cũng là lớn nhất từ trước nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bắt giữ. Đó cũng là một phần góp phần ngăn chặn cái việc ma túy.
Địa bàn Đà Nẵng nói riêng và cả cái tỉnh Quảng Nam hoặc cái tỉnh Nam miền Trung nói riêng. Thì đây là một cái thành tích lớn sau Tết, cũng là một cái thể hiện cái tinh thần quyết tâm của cái lực lượng cán bộ chiến sĩ, lực lượng ma túy công an thành phố Đà Nẵng để đảm bảo cái an ninh trật tự. Phát hiện ma túy đã khó, bắt quả tang hành vi của đối tượng càng khó khăn hơn.
Chiến công đầu năm của công an thành phố Đà Nẵng với 3 kg ketamin bị thu giữ.
Giá trị gần 2 tỷ đồng càng tỏ rõ quyết tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Không để ma túy thẩm lậu và phá hoại hạnh phúc bình yên của mỗi gia đình.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa phát đi thông báo truy tìm danh tính người đàn ông chạy xe máy.
Cầm dao chém nhiều người trên địa bàn, trong đó có một cháu bé 15 tuổi bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h 30 phút tối ngày 24 tháng 2, một người đàn ông không rõ lai lịch đi xe máy.
Cầm theo một con dao chạy sau xe máy của một đôi nam nữ trú tại thành phố Vũng Tàu.
Lưu thông từ đường Lê Lợi về đường Phạm Hồng Thái, phường 7.
Khi vào hẻm 60 Phạm Hồng Thái, một người phụ nữ điều khiển.
Xe máy chạy từ hẻm 60 ra, liền bị người đàn ông dùng dao chém một nhát nhưng không trúng.
Đối tượng tiếp tục chạy đến chém nhưng không trúng người phụ nữ khi dừng xe trước cửa nhà trọ.
Sau đó đối tượng tiếp tục chém trúng vùng chán gây vết thương sâu từ giữa hai chân mày đến vùng chán đỉnh.
Dài 12 cm của một cháu bé 15 tuổi đang đứng gần đó.
Trích xuất từ camera cho thấy người đàn ông trên chạy xe máy cầm dao đi lòng vòng.
Đội mũ bảo hiểm lưỡi chai màu đen, áo khoác, quần jean dài màu xanh.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp xác minh danh tính, truy bắt người đàn ông trên.
Do yêu cầu công tác điều tra làm rõ một số sai phạm trong quá trình mua bán kit xét nghiệm covid mười chín.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị tạm dừng chuyển dịch tài sản.
Của Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa cùng với 9 cán bộ viên chức có liên quan.
Cán bộ viên chức cùng bị yêu cầu tạm dừng chuyển dịch tài sản như ông Huỳnh Văn Dõng.
Dương Thị Hoài Mỹ, Trần Thị Thu Vân, Phan Phương Ngọc, Mai Thị Minh Truyền, Lương Thị Trong.
Nguyễn Thị Thanh Phong, Phan Thị Ngọc Diễm, Trần Quốc Huy và Hồ Thị Ngọc Trang.
Nguồn tin từ Sở Tư pháp Khánh Hòa tối ngày 25 tháng 2 cho biết đã có văn bản yêu cầu các văn phòng công chứng.
Trên địa bàn tỉnh này không thực hiện chứng nhận việc mua bán, chuyển nhượng, cho tặng.
Thế chấp tài sản đối với ông Huỳnh Văn Dõng, chú thành phố Nha Trang.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa cùng 9 cán bộ viên chức nói trên.
Yêu cầu này được thực hiện theo văn bản đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khi đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ một số dấu hiệu vi phạm pháp luật tại CDC Khánh Hòa.
Ngày 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Duy Tuấn.
Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh, ông Nguyễn Phú Hùng và Đinh Huy Hùng.
Đều giữ chức vụ Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã thụ lý dựa trên kiến nghị khởi tố với nội dung.
Tổng cục Quản lý thị trường kiến nghị khởi tố đối với hành vi có dấu hiệu.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, giả mạo trong công tác của công chức.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình trong quá trình kiểm tra, khám, tạm giữ, xác minh.
Trả lại hàng hóa và đề nghị xử lý vi phạm hành chính đối với một cơ sở kinh doanh.
Trên địa bàn xã Gia Trung, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Cũng trong ngày 25 tháng 2, đội quản lý thị trường số 13 Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Đã kiểm tra kho hàng của một công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghệ kỹ thuật.
TNT tại địa chỉ số 5 lô A2, khu đô thị mới Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ 5.000 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, 600 máy đo nồng độ oxy trong máu.
Theo ước tính lô hàng có trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng có xuất trình đầy đủ hóa đơn chứng từ.
Tuy nhiên trên sản phẩm không có đầy đủ nhãn phụ theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng với đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường Sơn La.
Đã phát hiện một lô thuốc đặc trị COVID-19 không rõ nguồn gốc đang được bán rộng rãi ra thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên hành đã phát hiện chủ quầy thuốc Thùy Linh.
Có địa chỉ tại tiểu khu 5, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi kinh doanh thuốc đặc trị covid mười chín không rõ nguồn gốc.
Hộp thuốc nhãn hiệu Areprivin và Abidol xuất xứ nước ngoài.
Đang được bán công khai với giá 470.000 đồng một hộp.
Chủ nhà thuốc không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số thuốc nêu trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và thu giữ số hàng hóa nêu trên để xác minh làm rõ.
Đồng thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Nhu cầu sử dụng test xét nghiệm máy SPO2 tăng cao dẫn đến việc khan hiếm nguồn cung.
Và có hiện tượng là đầu cơ găm hàng.
Bộ Y tế yêu cầu đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, để sẵn sàng và đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chuẩn bị kế hoạch và phương án.
Đảm bảo nguồn cung trên nguyên tắc đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Đồng thời chủ động tìm kiếm nguồn nguyên liệu để phục vụ sản xuất.
Nguồn hàng nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt đối với bộ xét nghiệm SARS cov hai.
Máy đo nồng độ bão hỏa oxy trong máu SPO2, đảm bảo giá bán phù hợp với các chi phí đầu vào.
Không bán qua nhiều cấp trung gian, tăng giá bất hợp lý để đảm bảo bình ổn giá bán trên thị trường.
Yêu cầu các nhà phân phối, bán lẻ thực hiện niêm yết giá, không gom hàng và tăng giá.
Không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá khi nhu cầu trong nước đang tăng cao, gây khan hiếm thị trường.
Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị nâng cao trách nhiệm doanh nghiệp đối với cộng đồng.
Đạo đức kinh doanh, không được nâng giá trục lợi trong các hoạt động cung ứng phòng chống dịch.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ trước dịch COVID-19.
Một số địa phương đã cho học sinh tiểu học.
Chuyển sang học trực tuyến.
Tại Quảng Bình, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới quyết định đối với bậc tiểu học, trung học cơ sở.
Nhà trường tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp trực tiếp.
Trong đó các lớp có học sinh F0 và lớp 3, 4, 7, 8 học trực tuyến.
Học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp, bố trí học 2 k nhằm giảm tối thiểu số lượng tham gia học trong một buổi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình cũng ra văn bản.
Về việc tiếp tục tạm dừng đến trường đối với học sinh tiểu học do tình hình dịch COVID-19.
Trường phân công giáo viên thường xuyên liên hệ, phối hợp với gia đình trong việc nắm bắt tình hình sức khỏe.
Tư vấn chăm sóc học sinh.
Tại Lâm Đồng, học sinh từ lớp 6 trở xuống ở 15 trong số 16 phường xã thuộc thành phố Đà Lạt.
Bắt đầu học trực tuyến từ ngày 23 tháng 2.
Trẻ mầm non tạm dừng đến trường do dịch COVID-19.
Học sinh tiểu học và lớp 6 ở Hà Nam tạm dừng việc học trực tiếp.
Chuyển sang học trực tuyến trong thời gian 2 tuần để xem xét tình hình diễn biến dịch bệnh.
Ngoài ra, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lào Cai, Tuyên Quang, Hưng Yên, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh.
Thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk đã tạm dừng việc học trực tiếp.
Nên gần một tuần nay các tỉnh miền Bắc thời tiết có mưa trên diện rộng.
Trời tiếp tục rét và vùng núi có nơi rét đậm, rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến giao động trong khoảng từ 2 cho tới 5 độ C.
Có nơi đã xảy ra băng giá và sương muối, điều này đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho cây trồng và vật nuôi.
Chính vì vậy, bên cạnh nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an cơ sở còn chủ động tích cực giúp đỡ người dân.
Chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân, vật nuôi, cây trồng để ứng phó với rét đậm rét hại.
Ghi nhận tại xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mưa, rét, nhiệt độ ngoài trời xuống thấp, thậm chí có nơi hiện tượng băng giá, sương muối đã xảy ra.
Tình trạng thời tiết này đã kéo dài 4 năm ngày nay tại hầu hết các tỉnh phía Bắc.
Theo hướng dẫn của lực lượng công an xã, gia đình ông Lường Văn É ở bản Lốm Púa, xã Phủng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã lên núi lùa gia súc.
Về nhốt trong chuồng trại để tránh rét và tăng cường các biện pháp giữ ấm, bổ sung dinh dưỡng từ các thực phẩm đã dự trữ trước đó.
Giúp cho vật nuôi tăng cường sức đề kháng. Vừa qua thì được công an và chức năng thì tuyên truyền bà con nhân dân thì trong mùa rét đậm rét hại thì thông báo cho bà con trong bản bao kín chuồng trại, chuẩn bị thức ăn cho đàn gia.
Súc, gia cầm. Trước đây thì không có sự chủ động thì trâu bò chết thì thiệt hại đến bà con nhân dân rất là lớn ạ.
Thuận Châu là một huyện vùng cao của tỉnh Sơn La, do đó thời tiết ở địa bàn các xã luôn rất khắc nghiệt.
Trên địa bàn toàn xã có tổng số 6.269 con gia súc, trên 39.000 con gia cầm và hơn 2.000 hectare cây hoa màu.
Chính vì vậy, ngay từ đầu mùa rét, bên cạnh nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an xã Phổng Lái.
Chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương triển khai nhiều biện pháp để chủ động đối phó với rét đậm rét hại.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân, hạn chế dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kín.
Tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc gây thiệt hại về người.
Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi vệ sinh củng cố chuồng trại, che chắn giữ ấm.
Chủ động dự trữ thức ăn, đảm bảo phòng chống đói rét.
tăng cường tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi vệ sinh củng cố chuồng trại che chắn giữ ấm
Tích cực chủ động phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể của xã đến thành lập các tổ đến tuyên truyền tại từng bản và đến từng hộ dân về thực hiện các biện pháp chống rét cho gia súc gia cầm. Từ đó thì đảm bảo cho cái việc mà gia súc gia cầm của các hộ dân luôn được có đầy đủ thức ăn.
Và đảm bảo điều kiện sống tốt nhất trong thời gian rét đậm rét hại.
Đến thời điểm hiện tại thì trên địa bàn xã Phổng Lái là chưa có cái trường hợp gia súc gia cầm nào chết do rét đậm rét hại.
Trong đợt rét đậm rét hại thì cũng là các lực lượng công an là cũng bám sát cơ sở, là đi thực tế với dân.
Tuyên truyền vận động nhân dân và thậm chí các anh cũng phải hướng dẫn nhân dân đến nơi.
Theo dự báo, khu vực miền Bắc sẽ còn chịu tác động của không khí lạnh trong tháng 3 và có thể gây ra các đợt rét.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, việc chủ động tích cực phòng chống rét cho người dân.
Cây trồng, vật nuôi của huyện Thuận Châu nói chung và lực lượng công an xã Phổng Lái nói riêng.
Là biện pháp thiết thực, hiệu quả, hạn chế những thiệt hại do rét đậm rét hại gây ra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý trong phần tin tức vừa rồi. Và ngay sau đây chương trình sẽ được tiếp tục với nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Cầu Muốn tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện ngăn chặn các vụ vận chuyển thuốc lá lậu qua biên giới.
Tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn phối hợp với đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức tuần tra mật phục tại khu vực ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện hai đối tượng chạy hai xe gắn máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng tuần tra, các đối tượng định bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Bước đầu các đối tượng khai tên Lê Trung Liệt, sinh năm 1993, Võ Văn Tèo, sinh năm 1988.
Cùng trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Tang vật thu giữ gồm 2.000 gói thuốc lá ngoại, hai xe gắn máy.
Hiện đơn vị đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Còn công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Sinh năm 1998, ngụ khóm 5, thị trấn Cầu Quan, huyện Tiểu Cần về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, người dân báo tin tại ấp OS xã Phú Cần có một nam thanh niên nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an huyện Tiểu Cần và công an xã Phú Cần tổ chức kiểm tra.
Thì phát hiện Tài đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra.
Nhìn thấy lực lượng công an, Tài lập tức ném bỏ một gói ni lông.
Bên trong có một đoạn ống nhựa chứa tinh thể rắn nghi là ma túy.
Nhưng cơ quan công an đã phát hiện, tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận đoạn ống nhựa nêu trên là ma túy đá.
Mua ở thành phố Hồ Chí Minh với mục đích sử dụng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tiểu Cần tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Còn tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ, lực lượng công an cũng vừa triệt phá tụ điểm mua bán cần sa.
Bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Thị Thanh Thúy, sinh năm 1962.
Và Lâm Thị Như Quỳnh sinh năm 2006 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình và tin báo của người dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Vĩnh Thạnh.
Phối hợp với công an xã Thạnh Tiến tổ chức triệt phá điểm mua bán cần sa tại nhà ở.
Của Nguyễn Thị Thanh Thúy ở ấp Phụng Phụng, xã Thạnh Tiến, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Cùng lúc, lực lượng công an đã bắt quả tang Lâm Thị Như Quỳnh.
Đang có hành vi phân nhỏ cần sa để bán cho người nghiện. Qua kiểm tra, công an huyện đã thu giữ 63 gói cần sa được gói trong giấy.
Tập, 5 triệu đồng tiền mặt, 3 điện thoại di động và tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu làm việc, các đối tượng thừa nhận đã thực hiện hành vi mua bán cần sa trong khoảng 3 tháng nay.
Cần sa được chia thành từng gói nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện ma túy ở địa phương.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lâm Văn Sang, sinh năm 1990.
Ngụ khóm 5 phường 2 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân.
Lâm Văn Sang điều khiển xe máy trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Tìm những người có đeo túi sách để cướp giật.
Khoảng 12 giờ ngày 8 tháng 2, khi đang chạy xe đi tìm con mồi.
Sang phát hiện phía trước có một người thanh niên chở một người phụ nữ ngồi sau có đeo một túi sách.
Nên chạy lên áp sát, nhanh chóng giật túi xách rồi tăng ga bỏ chạy.
Ngoài vụ cướp giật này, Lâm Văn Sang còn khai nhận thực hiện một vụ cướp giật khác.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu với thủ đoạn tương tự.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong ngày 26 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Xuất phát từ tình hình giao thông phức tạp, nhất là các xe gắn máy cũ nát cơi nới tự chế gây ra tai nạn.
Cảnh sát giao thông đã và đang đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các loại phương tiện này.
Mục tiêu năm nay kéo giảm 5 mười tai nạn giao thông so với năm 2021.
Trong đó, công tác xử lý xe thô sơ tự chế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của cảnh sát giao thông thành phố.
Từ cao điểm cuối năm 2021 đến đầu năm 2022, cảnh sát giao thông thành phố đã tăng cường tuần tra.
Kiểm soát xe thô sơ, xe mô tô, xe cơ giới ba bánh và xe chở hàng bốn bánh có gắn động cơ.
Qua đó phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm như chở hàng quá tải đối với xe thí điểm.
Quá khổ quy định, không có gương chiếu hậu, điều khiển xe không có giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Xe không có bộ phận giảm thanh, giảm khói, không kèn đèn thắng, vi phạm các quy định về gắn biển số, lắp thêm đèn giá đỡ.
Cụ thể, từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến nay, lực lượng chức năng đã xử phạt 44 trường hợp điều khiển xe không kiểm định an toàn kỹ thuật.
hai nghìn ba trăm tám mươi sáu trường hợp điều khiển xe không có gương chiếu hậu
Trường hợp điều khiển xe không có thắng, đèn, còi.
Các loại tội phạm và tệ nạn xã hội ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bị trấn áp mạnh mẽ.
Sau 2 tháng, lực lượng công an tại đây triển khai nhiều biện pháp tấn công nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tính riêng trong 2 tháng đầu năm nay, trên địa bàn huyện Xuân Lộc xảy ra 7 vụ phạm pháp hình sự.
công an đã bắt mười tám đối tượng
Tám đối tượng liên quan đến các tội phạm như cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng, trộm cắp tài sản. Về tệ nạn xã hội phát hiện 6 vụ đánh bạc.
Hiện đã tiến hành khởi tố 5 vụ, 24 bị can, số còn lại đang xử lý.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện còn quyết liệt đấu tranh với tội phạm về ma túy.
Qua đó đã phát hiện 17 vụ, 82 đối tượng có hành vi tàn trữ, mua bán, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện 12 vụ, 16 đối tượng vi phạm pháp luật về kinh tế, 23 vụ vi phạm về môi trường, bắt vận động 5 đối tượng truy nã.
Lực lượng tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiểm soát trên các tuyến đường, lập biên bản 233 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 314 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước trên 705 triệu đồng.
Tổ chức kiểm tra 105 cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện, qua kiểm tra phát hiện 48 cơ sở vi phạm, kiểm tra phòng cháy chữa cháy đối với 37 cơ sở.
Lập biên bản 37 biên bản kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định, một lớp tuyên truyền với 40 người tham gia, hướng dẫn cơ sở tự thực tập 4 phương án.
Tiếp tục tham mưu cho huyện ủy, ủy ban huyện chỉ đạo các cấp ủy Đảng.
Chính quyền và ban ngành đoàn thể từ huyện đến xã thị trấn thường xuyên làm tốt cái công tác tuyên truyền và vận động trong nhân dân.
Tham gia cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc để giữ vững sự bình yên tại cơ sở.
Phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới, Công an huyện Xuân Lộc tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đồng bộ triển khai các biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Tập trung lực lượng đánh mạnh vào các băng ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy, quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chuyển sang một vấn đề khác, Bộ Y tế cho biết sẽ có văn bản về việc cấp thuốc Monopiravir theo toa.
Hay cho người dân tiếp cận rộng rãi trong bối cảnh nhiều F0 khó mua thuốc trong những ngày qua?
Trước đó, Sở Y tế tp hcm đã gửi công văn đến Bộ Y tế đề nghị hướng dẫn về việc kê đơn thuốc Monopiravir.
Điều trị Covid 19, loại bệnh.
Truyền nhiễm nhóm A. Lãnh đạo doanh nghiệp cũng gửi công văn đến Bộ Y tế đề nghị xem xét chấp thuận các điều kiện bán thuốc như trên.
Cũng như có những hướng dẫn cụ thể.
Đến nay hệ thống ghi nhận rất nhiều người đến hỏi mua thuốc nhưng chưa đủ điều kiện.
Trước thực tế đó, Bộ Y tế đã xem xét sẽ ra công văn để gỡ khó cho những người cần mua thuốc Monopiravir.
Giúp người dân tiếp cận rộng rãi trong bối cảnh nhiều F khó mua thuốc những ngày qua.
Như vậy sắp tới, người dân có thể tiếp cận với thuốc kháng virus dễ dàng trong bối cảnh F tăng cao.
Nhiều người không kết nối được với cơ sở y tế do số điện thoại đường dây nóng luôn ở tình trạng quá tải.
Trong hôm nay 26 tháng 2 tại thành phố Hồ Chí Minh, đoàn công tác liên ngành gồm Cục Quản lý thị trường.
Phòng Cảnh sát Kinh tế và Sở Công Thương thành phố đã triển khai tổng kiểm tra các đại lý.
Cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các sai phạm nếu có.
Đoàn kiểm tra chia thành 3 tổ công tác kiểm tra hơn 10 cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Quận 8, quận Bình Tân, Tân Phú, các huyện Củ Chi, Hóc Môn.
Qua kiểm tra bước đầu ghi nhận, các cửa hàng chấp hành nghiêm túc các điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Chỉ một vài cửa hàng xăng chưa nhập về kịp nên tạm ngưng vài giờ và tiếp tục hoạt động bình thường khi có xăng.
đáng chú ý các cửa hàng đã triển khai nghiêm yết số điện thoại đường dây nóng hai mươi tám ba nghìn chín trăm ba mươi hai một nghìn mười bốn
Của Cục Quản lý Thị trường tp hcm để người dân phản ánh các hành vi vi phạm liên quan đến kinh doanh xăng dầu.
các cửa hàng đã triển khai nghiêm yết số điện thoại đường dây nóng hai mươi tám ba nghìn chín trăm ba mươi hai một nghìn mười bốn
Coi như là đứt đoạn luôn, là không còn để xăng để bán, nó chỉ còn dầu thôi. Đó còn cây xăng là hợp tác xã có hai xăng, cây xăng cam 2 và cây xăng cam 6. Cây xăng cam 6 ký với Comoco thì 2 ngày mới cấp được cho 8.000 lít dầu, 8.000 lít xăng, 8.000 dầu. Đó, thì vấn đề là xăng là rất là khó khăn. Theo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, các tổ công tác sẽ tiến hành giám sát làm việc với cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Xác định hợp đồng mua bán xăng, hợp đồng đại lý, hợp đồng nhượng quyền bán lẻ.
Tiến độ và kết quả thực hiện hợp đồng để kinh doanh, những khó khăn vướng mắt khi thực hiện hợp đồng mua bán xăng.
Sau đó sẽ tổng hợp báo cáo cụ thể khi phát hiện vi phạm thuộc chức năng nhiệm vụ.
Quyền hạn của các sở ngành, đơn vị khác, tổ công tác sẽ liên hệ và phối hợp tiến hành xác minh xử lý vi phạm.